Ngày 6 tháng 10, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk cho biết trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận thêm một trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Bệnh nhân là một bé trai sinh năm 2014 ở phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khởi phát bệnh vào ngày 27 tháng 9 với các triệu chứng ho, khò khè.
Người nhà mua thuốc về điều trị cho em tại nhà nhưng không bớt nên đã đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Các bác sĩ đã chẩn đoán bệnh nhân bị sốt xuất huyết Daegu nặng và được chuyển lên tuyến trên.
Tuy nhiên do bệnh nặng, bé trai đã tử vong trên đường chuyển viện.
Hiện nay, dịch sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đang diễn biến phức tạp.
Tính đến ngày 5 tháng 10, toàn tỉnh đã ghi nhận trên 10.200 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 2 trường hợp tử vong đều ở thành phố Buôn Ma Thuột.